Chủ đầu tư của dự án khẳng định, có được kết quả này là nhờ nghị quyết số 55 của Bộ Chính trị đã mở cánh cửa cho tư nhân tham gia đầu tư trong lĩnh vực điện năng, giải quyết bài toán phát triển năng lượng bền vững cho Việt Nam trong tương lai. Nghị quyết 5 năm thì theo chúng tôi thấy là rất là thiết thực, cần thiết và kịp thời. Nó chính là cái điểm tựa cho doanh nghiệp để vững tâm là đầu tư sâu rộng vào trong cái lĩnh vực năng lượng tái tạo. Nó là cái cơ sở để cho chính quyền là gần với doanh nghiệp hơn, là giúp đỡ doanh nghiệp hơn. Minh chứng là với cái dự án lớn thứ nhì thế giới này mà chúng tôi được sự giúp đỡ của tạo điều kiện của chính quyền địa phương, chúng tôi chỉ làm từ lúc khởi công cho đến lúc khánh thành dự kiến là 15 tháng 11 là chỉ có 7 tháng. Khi có nghị quyết 5 năm thì ngoài cái việc đầu tư vào năng lượng thì chúng tôi còn đi sâu hơn, có cái cơ sở để đi sâu hơn là đầu tư vào thiết bị để sản xuất ra điện. Đây nó như.
Một cái chìa khóa để mở ra.
Cái thị trường đầu tư.
Trong lĩnh vực năng lượng và lĩnh vực.
Đặc biệt là lĩnh vực điện năng.
Thì lúc đấy nó là một cái cơ hội để cho.
Những cái nguồn cung về vốn.
Từ cái khu vực kinh tế tư nhân.
Và cái nguồn cầu về vốn, tức là đầu tư.
Trong lĩnh vực điện năng nó gặp nhau.
Và như vậy thì nếu như có cái sự tham gia.
Của cái nguồn vốn tư nhân thì vô hình dung.
Nó sẽ giảm bớt cái gánh nặng.
Cho cái vốn ngân sách và từ lâu.
Đó là cái nguồn vốn chủ lực trong đầu tư trong.
Lĩnh vực năng lượng và lĩnh vực điện năng.
Theo các chuyên gia, để nghị quyết số 5.
Thực sự trở thành điểm tựa.
Cho phát triển năng lượng bền vững.
Các thành phần kinh tế, đặc biệt là kinh tế tư nhân.
Cần bám trúng và sát với những yêu cầu.
Mục đích cũng như những định hướng.
Nguyên tắc của nghị quyết.
Cái việc đầu tiên.
Mà chúng ta cần phải triển khai.
Là đó là cái việc nghiên cứu học tập.
Và quán triệt đầy đủ.
Các cái tinh thần, ý nghĩa và phạm vi.
Nội dung cũng như là.
Các cái khía cạnh cụ thể.
Trong cái nghị quyết.
Và nhất là những cái vấn đề nó sẽ tác động.
Và nó sẽ mở và tạo thuận lợi.
Cũng như là nó tiếp tục mở ra.
Và đặt ra những cái nhiệm vụ mới chúng ta.
Trong các lĩnh vực có liên quan.
Làm sao nó phải trúng và phải bám sát.
Với lại những cái yêu cầu mục đích.
Cũng như là những cái định hướng và nguyên tắc.
Của nghị quyết 55.
Đặc biệt là trong những vấn đề lớn liên quan đến.
Cơ cấu của ngành điện, của các nguồn điện.
Tập trung thực hiện tốt.
Nghị quyết số 55 của Bộ Chính trị.
Chính là giải pháp có tính khả thi cao.
Để thực hiện tốt khâu đột phá chiến lược.
Là tiếp tục hoàn thiện hệ thống.
Cơ cấu hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ.
Hiện đại, trọng tâm là.
Ưu tiên phát triển hạ tầng giao thông, năng lượng.
Công nghệ thông tin trong chiến lược.
Phát triển kinh tế xã hội 2021-2030.
Được đề ra trong dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng.